Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa khởi tố bắt tạm giam Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải về hành vi nhận hối lộ.
Theo đó, quá trình điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi và một số cơ quan tổ chức liên quan.
Ngày hôm nay 21 tháng 12, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với ông Đỗ Thắng Hải, sinh năm 1963, Thứ trưởng Bộ Công Thương về tội nhận hối lộ.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Văn Tùng.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ sản xuất Hùng Thanh.
Chủ đầu tư trung cư Carina và Nguyễn Quốc Tuấn, nguyên trưởng ban quản lý trung cư Carina.
Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo nội dung vụ án, dạng sáng ngày 23 tháng 3 năm 2018.
Trung cư Carina xảy ra cháy nghiêm trọng khiến 13 người tử vong, 72 người bị thương và tài sản thiệt hại hơn 126 tỷ đồng.
Chiều nay, Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án đối với Nguyễn Văn Tùng và.
Nguyễn Quốc Tuấn. Theo đó, Nguyễn Văn Tùng bị đề nghị 8 đến 9 năm tù.
Nguyễn Quốc Tuấn bị đề nghị 7 đến 8 năm tù.
Phiên tòa tiếp tục bước vào phần tranh luận.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật diễn biến phiên tòa trong các bản tin tiếp theo trên truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Trần Văn Hoài.
Trú tại xã Cam Thành, huyện Cam Lộ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, trong thời gian từ tháng 6 năm 2023.
Đến tháng 7 năm 2023, Hoài cùng Nguyễn Thị Thuận đưa ra thông tin về việc có quen biết với nhiều người.
Ở Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Trị có thể làm được tất cả các loại giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau khi có được lòng tin của người dân, các đối tượng đã liên hệ với một đối tượng khác.
Để làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nhằm thực hiện hành vi lừa đảo.
Bằng thủ đoạn này, hai đối tượng đã chiếm đoạt của một nạn nhân trú tại khu phố 9.
Thị trấn Cam Lộ, huyện Cam Lộ số tiền 530 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Cho vay với lãi suất lên đến gần 240% một năm, Lâm Văn Cảnh trú tại phường 7 thành phố Trà Vinh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh khởi tố, bắt tạm giam.
Trước đó, từ tin báo của người dân qua số điện thoại đường dây nóng của giám đốc công an tỉnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiến hành xác minh và có đủ cơ sở xác định.
Lâm Văn Cảnh cho nhiều người vay tiền.
Với lãi suất từ 13,8% một tháng đến 19,8% một tháng, tương đương với 166 đến 238% một năm.
Vượt lãi suất theo quy định từ 8,3 cho đến 11,9 lần.
Qua đó, Cảnh thu lợi bất chính số tiền gần 200 triệu đồng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lâm Đồng.
Vừa phối hợp với công an huyện Đức Trọng bắt quả tang hai em học sinh chế tạo pháo nổ theo.
Công thức trên mạng rồi đem đi bán kiếm lời trên địa bàn.
Hai em bị lực lượng trinh sát phát hiện khi đang đi giao pháo cho khách.
Tiếp tục kiểm tra nơi ở, cơ quan công an phát hiện thu giữ tổng cộng 26 viên pháo nổ tự chế.
Tám viên pháo nổ với trọng lượng hơn 1,5 kg và một hộp nhựa chứa các nguyên liệu để chế tạo pháo.
Làm việc với cơ quan công an, hai học sinh khai nhận tự chế số pháo trên.
Theo công thức trên mạng để bán kiếm lời.
Đáng chú ý là quá trình các em sản xuất pháo tại nhà.
Nhưng gia đình cũng không hề hay biết.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa khởi tố tạm giam.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải về hành vi nhận hối lộ.
Theo đó, quá trình điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi.
Và một số cơ quan tổ chức liên quan.
Ngày 21 tháng 12, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với ông Đỗ Thắng Hải.
Sinh năm 1963, Thứ trưởng Bộ Công Thương, về tội nhận hối lộ.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với các đối tượng Mai Thị Hồng Hạnh, giám đốc công ty Xuyên Việt Oi.
Và Nguyễn Thị Như Phương, phó giám đốc công ty Xuyên Việt Oi.
Về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Lê Đức Thọ, cựu bí thư tỉnh ủy Bến Tre về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Lê Duy Minh, Giám đốc Sở Tài chính tp Hcm, nguyên Cục trưởng Cục Thuế tp Hcm.
Về tội nhận hối lộ.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét nêu trên đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn trước khi thi hành.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án giết người.
Đối với bị cáo Nguyễn Hữu Toàn, trú tại phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo cáo trạng vào ngày 2 tháng 1, do nghiện ma túy nên bị ảo giác.
Nguyễn Hữu Toàn đã dùng dao đâm nhiều nhát.
Khiến Lê Tuấn Anh tử vong.
Tại phiên tòa, xét thấy hành vi của bị cáo Toàn là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội và nhân thân xấu.
Nên hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Toàn mức án tù chung thân.
Đồng thời bồi thường chi phí mai táng cho gia đình nạn nhân hơn 200 triệu đồng.
Ngoài ra, bị cáo Toàn còn phải cấp dưỡng cho con nhỏ và mẹ già của nạn nhân theo quy định.
Mỗi tháng là 4 triệu 500 nghìn đồng.
Công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và tạm giam đối tượng Bùi Thanh Huyện.
Trú tại địa bàn về tội gây dối trật tự công cộng.
Tại thôn Cao Quán, xã Hồng Tiến, huyện Khoái Châu, Bùi Thanh Huyện cùng một số người dân thôn Cao Quán.
Đã có hành vi đổ gạch cát xuống lòng đường, tụ tập đông người.
Hô hào dùng gạch, khối bê tông, xe hương án, xe tăng lễ và khóa dây khóa xích.
Để chặn xe ô tô biển kiểm soát 89C 28846 do Ủy ban nhân dân xã Hồng Tiến thuê.
Để giải tỏa mặt đường đảm bảo an toàn giao thông.
Trong quá trình điều tra xác minh, Bùi Thanh Huyện còn có những hành vi xúi giục.
Kích động người khác thực hiện hành vi gây dối.
Vụ việc diễn ra trong thời gian dài, gây cản trở giao thông.
Và ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu.
Đang tiếp tục củng cố hồ sơ để đấu tranh làm rõ.
Khống chế con nợ rồi đưa về phòng trọ để bắt giữ trái phép.
Tạ Văn Nam chú huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận thanh niên ở phường Hoàng Đông.
Thị xã Duy Tiên, Hà Nam không có tiền trả nợ.
Nam đã khống chế và đưa người này về bắt giữ trái phép.
Trong 2 ngày 18 và 19 tháng 12.
Tại phường Tiên Nội, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Để người này liên lạc với người nhà mang tiền đến trả nợ.
Quá trình bắt giữ và khám xét nơi ở của Nam.
Phòng cảnh sát hình sự đã thu giữ nhiều hung khí.
Một dụng cụ để sử dụng ma túy và nhiều tăng vật liên quan.
Tại thành phố Đà Nẵng, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Đức Tân, 42 tuổi.
Trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an xác định tháng 3 năm.
2021, Tân có.
Quen biết và trao đổi với nạn nhân rằng.
Bản thân có thửa đất hơn 600 m hai.
Sẽ làm đường 5 m phân lô bán nền.
Theo thỏa thuận, Tân sẽ chuyển nhượng.
Cho nạn nhân 6 lô, mỗi lô 100 m hai.
Với giá là 280 triệu đồng một lô.
Tổng cộng số tiền là 1 tỷ 680 triệu đồng.
Cả hai bên ký kết hợp đồng mua bán.
Nạn nhân đã đặt cọc cho Tân 900 triệu đồng.
Tuy nhiên trên thực tế.
Tân không có lô đất nào để giao cho nạn nhân.
Sau khi phát hiện thửa đất của Tân.
Không được phân lô bán nền.
Nạn nhân đã làm đơn tố cáo Tân.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, thông qua mạng xã hội.
Kết bạn rồi dùng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Để tạo lòng tin.
Hai thanh niên đã lừa hàng trăm sinh viên.
Đứng tên mua hàng trả góp.
Để lấy doanh số, chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Ngày 19 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Tiến hành xét xử sơ thẩm hai bị cáo.
Trương Quang Anh Đức, 23 tuổi.
Và Trần Nguyễn Duy Phương, 35 tuổi.
Cùng ngụ thành phố Cần Thơ.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, bị cáo Trương Quang Anh Đức.
Không có nghề nghiệp ổn định.
Để có tiền tiêu xài, thanh niên này tìm hiểu.
Và biết được cách mua hàng thông qua hình thức.
Vay trả góp tại các công ty tài chính.
Thủ tục đơn giản.
Từ đó bị cáo Đức tìm sinh viên của các trường đại học.
Cao đẳng, trung cấp, người lao động tự do.
Trên địa bàn quận Ninh Kiều.
Để kết bạn qua mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Để tạo lòng tin, bị cáo Đức xưng là.
Nhân viên của cửa hàng điện thoại di động.
đang chạy doanh số.
Nếu hàng tháng cửa hàng không đạt doanh số.
Đức phải tìm người đóng giả khách hàng.
Mua sản phẩm dưới hình thức ký hợp đồng vay tiền.
Để mua sản phẩm trả góp.
Khách hàng khi nhận được sản phẩm.
Thì giao cho Đức để trả lại cho cửa hàng.
Và hợp đồng vay này sẽ tự hủy sau vài ngày.
Đức trả thù lao cho mỗi khách hàng 400.000.
Nếu giới thiệu bạn được trả thêm từ 150.000 đồng.
Đến 200.000 đồng trên một bộ hồ sơ được duyệt.
Trước tình trạng trên mạng xã hội.
Xuất hiện các hội nhóm có tên gọi như.
Hội bùng nợ, hội vỡ nợ làm liều.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động nắm.
Và dự báo tình hình, triển khai đồng bộ.
Nhiều giải pháp để ngăn chặn tội phạm phát sinh.
Các đối tượng lợi dụng không gian mạng.
Để liên lạc trao đổi, bàn bạc và thực hiện hành vi phạm tội.
Trong đó có các hội nhóm kín.
Trên mạng Zalo, Telegram, Facebook.
Với mục đích tìm cách trốn nợ vay nợ.
Bùng nợ hay bàn bạc thực hiện hành vi phạm tội.
Để ngăn chặn việc này.
Công an tp hcm đã thực hiện đồng bộ.
Nhiều giải pháp cụ thể phối hợp.
Sở Thông tin Truyền thông kiến nghị Bộ Thông tin Truyền thông.
Yêu cầu các công ty cung ứng dịch vụ.
Mạng xã hội nâng cao trách nhiệm quản lý nội dung.
Kịp thời gỡ bỏ các hội nhóm tài khoản.
Trang mạng xã hội có nội dung vi phạm pháp luật Việt Nam.
Đồng thời triển khai đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ để tổ chức đấu tranh.
Với các thể loại tội phạm, đặc biệt là.
Các loại tội phạm gây phát sinh những hệ lụy xấu.
Trong xã hội như ma túy, tính dụng đen, cờ bạc.
Ngay sau khi ra quân tấn công trấn áp tội phạm,
Qua 5 ngày thực hiện cao điểm.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ.
Hàng trăm đối tượng.
Ngày 16 tháng 12.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã gửi thư khen Công an tp hcm.
Về chiến công xuất sắc, đấu tranh chuyên án.
Triệt phá băng nhóm tội phạm vận chuyển mua bán trái phép.
Pháo nổ hoạt động liên tỉnh.
Với số lượng đặc biệt lớn.
Bắt giữ khởi tố 17 đối tượng.
Thu giữ hơn 8,4 tấn pháo nổ các loại.
Ghi nhận biểu dương tinh thần quyết tâm trách nhiệm cao.
Của Công an tp hcm.
Trong triển khai các chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Về đảm bảo an ninh trực tự Tết Nguyên đáng Giáp Thìn 2024.
Chủ động phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm.

Vụ 104 đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy, thu giữ 5,82 kg ma túy tổng hợp các loại, 2,2 kg cần sa và 18,34 g heroin. Triệt phá 9 băng nhóm, bắt giữ 30 đối tượng phạm tội tính dụng đen.
qua năm ngày ra quân tấn công trấn áp tội phạm
Lực lượng công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã lập nhiều chiến công xuất sắc.
Góp phần mang lại sự bình yên cho người dân thành phố.
Qua 5 ngày đầu thực hiện cao điểm.
Công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ 55 vụ.
một trăm linh bốn đối tượng vi phạm pháp luật
Về ma túy.
Thu giữ.
Hai kg ma túy tổng hợp các loại.
Hai ký cần sa.
Và 18,34 gram heroin.
Triệt phá 9 băng nhóm.
Bắt giữ 30 đối tượng phạm tội tín dụng đen.
Cướp giật tài sản, trộm cắp.
Hoạt động tệ nạn xã hội, cơ bạc.
Hai vụ vi phạm pháp luật về kinh tế, buôn lậu, môi trường.
Chỉ tính riêng kết quả.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Trong 5 ngày đầu ra quân cao điểm.
Đã điều tra, xác minh, khám phá 9 vụ.
Trong đó đặc biệt chú trọng.
Tấn công tội phạm tín dụng đen.
Đối tượng không có công ăn việc làm.
Tụ tập từ 5 đến 7 đối tượng.
Hoạt động là cho vay tín dụng.
Cho các người dân hoàn cảnh khó khăn.
Người dân có nhu cầu vay vốn.
Thì phòng hình sự đã tập trung.
Triển khai và xây dựng các kế hoạch.
Và để triển khai xuống các đội nghiệp vụ.
Tập trung cao độ.
Trong đợt cao điểm này.
Để ngăn chặn, phòng ngừa.
Tội phạm từ sớm từ xa.
Có hiệu quả.
Những ngày qua, Công an 21 quận huyện.
Và thành phố Thủ Đức cũng đã tập trung đấu tranh mạnh.
Và trấn áp kịp thời với tội phạm.
Hình sự, kinh tế, ma túy.
Kiềm chế và kéo giảm các loại tội phạm.
Tệ nạn xã hội.
Riêng công an quận 12 tp hcm.
Trong 5 ngày ra quân, công an quận.
Đã triệt xóa một chuyên án cướp giật.
Bắt hai đối tượng, bắt một vụ.
Một đối tượng về hành vi chứa chấp.
Mại dâm, bắt một đối tượng truy nã.
Về hành vi đánh bạc, bắt 7 vụ.
Ba đối tượng mua bán tàn trữ.
Trái phép chất ma túy.
Trong đó, công an quận còn truy xét.
Bắt giữ nhanh các đối tượng hoạt động.
Liên quan tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Trong cái cao điểm thì chúng tôi cũng đã.
Triệt phá được một cái băng nhóm.
Liên quan đến cái việc tín dụng đen.
Và khi mà.
Cái nạn nhân.
Không có khả năng chi trả tiền.
Thì chúng đã dùng cái thủ đoạn đe dọa và.
Và có dấu hiệu.
Của cái tội cưỡng đoạt tài sản.
Và tội cố ý.
Làm hư hỏng tài sản.
Đồng chí, các đồng chí trong Đảng ủy ban giám đốc.
Cũng chỉ đạo rất là quyết liệt.
Và chúng tôi cũng đã có.
Kế hoạch để triệt phá những tụ điểm.
Những cái nơi mà.
Tội phạm ẩn náu.
Công an quận Tân Bình đã đấu tranh khám phá.
Vụ, bắt giữ 16 đối tượng.
Đa phần là các đối tượng.
Có hành vi.
Và tổ chức sử dụng.
Trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó chúng tôi cũng phối hợp.
Với phòng PC.
khám phá một chương án cướp giật
Minh.
Phá một chuyên án cướp giật.
Với phương châm.
Lấy chủ động phòng ngừa từ sớm.
Từ xa, từ cơ sở là chính.
Lấy cơ sở là địa bàn trọng tâm.
Tập trung thực hiện các biện pháp phòng chống tội phạm.
Công an các quận huyện.
Và các đơn vị nghiệp vụ của Công an tp Hcm.
Sẽ tiếp tục thực hiện quyết liệt.
Các phương án đấu tranh.
Không để phát sinh vụ việc phức tạp.
Hình thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Lập nhiều chiến công xuất sắc trong cao điểm này.
Góp phần mang lại sự bình yên cho người dân thành phố.